Hạ viện Mỹ hôm qua đã thông qua nhiều dự luật gia hạn các biện pháp trừng phạt Iran thêm 10 năm.
Và áp đặt các lệnh trừng phạt mới nhằm vào Syri, qua đó nhấn mạnh quyết tâm giữ một vai trò mạnh mẽ.
Trong chính sách đối với khu vực Trung Đông, dù người đứng đầu Nhà Trắng là ai.
Với tỷ lệ 419 phiếu ủng hộ, một phiếu phản đối, các hạ nghị sĩ Mỹ đã nhất trí gia hạn thêm 10 năm.
Đối với đạo luật trừng phạt Iran ISA được thông qua lần đầu năm 1997.
Để trừng phạt các đối tượng đầu tư vào ngành công nghiệp năng lượng của Iran.
Và răn đe việc nước Cộng hòa Hồi giáo này theo đuổi tham vọng hạt nhân.
ISA sẽ hết hạn vào cuối năm nay nếu không được gia hạn.
Dự luật gia hạn ESA thêm 10 năm cần được Thượng viện Mỹ thông qua và Tổng thống Barack Obama ký ban hành luật.
Hạ viện Mỹ cũng biểu quyết thông qua dự luật trừng phạt chính quyền Syri và các bên liên quan với các cáo buộc phạm tội ác chiến tranh và chống lại loài người.
Toàn bộ các nghị sĩ Đảng Cộng hòa cùng khoảng 2 phần 3 số nghị sĩ Dân Chủ đều phản đối thỏa thuận hạt nhân mà các cường quốc đạt được với Iran.
Trong khi ông Trump cũng chỉ trích mạnh mẽ thỏa thuận này.